Trong hai ngày 13 và ngày 16 tháng 4 năm 2017, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã liên tiếp phát hiện, kiểm tra, bắt giữ hai tàu chở lậu than và dầu diesel tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng phát hiện tàu PT 1228 do ông Đỗ Đại Phong, quê quán Tân Phong, Thanh Thủy, Phú Thọ làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 4 thuyền viên, tàu chở khoảng 600 tấn than. Qua kiểm tra, tàu không xuất trình được bằng máy trưởng, thuyền trưởng và chứng chỉ chuyên môn không phù hợp với phương tiện.
Trước đó vào hồi 18 h 45 phút ngày 13 tháng 4 năm 2017, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã kiểm tra bắt giữ một phương tiện thủy nội địa không ghi số hiệu.
Qua kiểm tra phát hiện phương tiện trên do ông Nguyễn Thanh Vân, quê quán Sầm Sơn, Thanh Hóa điều khiển, đang chở khoảng 32.000 lít dầu.
Đối tượng không xuất trình được các loại giấy tờ hợp pháp về người, phương tiện, hóa đơn, chứng từ hàng hóa.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đang tạm giữ và tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hai vụ việc trên.